Khu công nghệ sinh thái rộng hơn 1.800 ha đã được chủ đầu tư khởi công tại xã Tân Long, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, lãnh đạo địa phương và lãnh đạo các bộ ngành, nhà đầu tư đã tham dự lễ khởi công.
Khu công nghiệp sinh thái có 1.200 hectare phát triển công nghiệp, 625 hectare xây dựng khu đô thị.
Đây là dự án khu công nghiệp và đô thị kiểu mới được đầu tư theo hướng xanh, sạch, bền vững.
Sẽ góp phần đón đầu làn sóng dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu hậu Covid-19 của Việt Nam.
Toàn bộ diện tích của dự án đã được giải phóng mặt bằng, sẵn sàng đáp ứng đa dạng nhu cầu của nhà đầu tư.
Nhân dịp này, chủ đầu tư khu công nghiệp sinh thái cũng đã tặng quà cho các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn trong khu vực dự án.